Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Chấp hành Trung ương, Văn phòng Chủ tịch nước, Quốc hội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức meeting trọng thể kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy.
Tết Mậu Thân năm 1968. Đến dự có đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và cán bộ lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng và các nhân chứng lịch sử.
Cách đây 50 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc thư chúc Tết, kêu gọi toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy nhào, tiến lên chiến sĩ đồng bào, quyết tâm giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Để cho Bắc Nam sum họp một nhà. Thực hiện lời kêu gọi của Bác, toàn quân và toàn dân ta.
Đã đứng lên đánh đuổi quân xâm lược, giành lại độc lập cho dân tộc. Từ vùng miền núi đến đồng bằng.
Và các đô thị miền Nam. Quân và dân ta đã kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh vũ trang, đặc biệt là dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Các chiến sĩ biệt động Sài Gòn đã mở nhiều cuộc tấn công vào sào huyệt của địch như Dinh Độc Lập, Tòa Đại sứ Mỹ.
Bộ Tổng tham mưu, sân bay Tân Sơn Nhất, đồng thời phối hợp và hiệp đồng chiến đấu giữa các lực lượng đặc.
Là cuộc đấu tranh nhân dân. Cũng từ thắng lợi này đã làm đảo lộn và thế bố trí chiến lược trên chiến trường.
Làm phá sản chiến tranh cục bộ, lung lay ý chí xâm lược, buộc Mỹ phải xuống thang chiến tranh.
Mở ra điều kiện và thời cơ cho những tiến công tiếp theo mà đỉnh cao là đại thắng mùa xuân năm 1975.
Kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Meeting kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm.
Năm 1968 là dịp để tuyên truyền, giáo dục cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng vũ trang và nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ, phát huy truyền thống cách mạng, hun đúc tinh thần yêu nước, yêu chủ nghĩa xã hội.
Lòng tự hào, tự tôn dân tộc, ý chí độc lập tự chủ, truyền thống đại đoàn kết toàn dân trong công cuộc đổi mới.
Đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong giai đoạn hiện nay.